Sáng nay ngày 10 tháng 8 tại thành phố Cần Thơ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và chỉ đạo hội nghị xúc tiến đầu tư thành phố Cần Thơ năm 2018 với chủ đề Chia sẻ tiềm năng cùng nhau phát triển.
Hội nghị có sự tham dự của các bộ, ngành trung ương và địa phương, các tập đoàn, tổng công ty, các tổ chức quốc tế, các cơ quan ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam, các tổ chức tài chính, tín dụng, các tổ chức xúc tiến thương mại đầu tư, cùng hơn 500 doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đây là cơ hội để các cơ quan và doanh nghiệp mở rộng cơ hội hợp tác đầu tư trong nước và quốc tế.
Hội nghị nhằm giới thiệu thành tựu kinh tế xã hội, tiềm năng, cơ hội đầu tư và các chính sách hỗ trợ đầu tư của thành phố Cần Thơ, nhằm thu hút tối đa các nguồn lực đầu tư, khai thác hiệu quả các tiềm năng thế mạnh của địa phương, tạo điều kiện để các nhà đầu tư, các tổ chức quốc tế gặp gỡ, tham vấn và trao đổi trực tiếp với chính quyền và các cơ quan chức năng của thành phố Cần Thơ.
Theo chương trình hội nghị, ngoài phiên khai mạc bế mạc còn có 3 phiên thảo luận với chủ đề phát triển trung tâm dịch vụ, nông nghiệp hiệu quả cao, phát triển khoa học công nghệ.
Trong khuôn khổ hội nghị xúc tiến đầu tư thành phố Cần Thơ năm 2018, lãnh đạo thành phố sẽ trao kỷ niệm chương cho các doanh nghiệp đã có những đóng góp về đầu tư.
Trao chủ trương đầu tư một số dự án có quy mô vốn lớn, ký kết thỏa thuận hợp tác tài trợ vốn giữa Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ và 4 ngân hàng thương mại, ký kết thỏa thuận hợp tác với các nhà đầu tư doanh nghiệp.